Mạo danh để trục lợi trên mạng xã hội là vấn đề nhức nhối lâu nay.
Vào tháng 2 vừa qua, một số bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương đã vô cùng bức xúc.
Vì bị lấy hình ảnh để tư vấn bán thuốc, thực phẩm chức năng.
Trước đó tình trạng này cũng xảy ra với nhiều bác sĩ và bệnh viện trên cả nước.
Và mới đây nhất thì không chỉ có y bác sĩ mà ngay cả những nhà khoa học.
Chuyên gia cũng bị giả mạo để trục lợi.
Theo như phản hồi của công ty dược DK Phạc Ma là doanh nghiệp nhà nước.
Thuộc trường Đại học Dược Hà Nội thì công ty có triển khai công trình nghiên cứu cấp bộ.
Điều chế sản phẩm hỗ trợ tiểu đường DKBTX từ dây thìa canh với Phó giáo sư Trần Văn Ơn.
Một nhà nghiên cứu về thực vật học.
Được biết, Phó giáo sư Ơn chỉ sử dụng duy nhất một địa chỉ Facebook là thầy Trần Văn Ơn.
Thế nhưng chỉ cần tìm nhanh cũng thấy có rất nhiều trang giả mạo có tên tương tự.
Phó giáo sư Ơn cũng cho biết ông không trực tiếp bán bất kỳ sản phẩm hay tư vấn.
Liên quan đến điều trị tiểu đường. Thế nhưng hiện có rất nhiều trang web.
Trang Facebook lợi dụng hình ảnh các bài nghiên cứu của ông tự ý đăng tải.
Nhằm trục lợi quảng cáo bán sản phẩm.
Việc mạo danh sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng, đặc biệt là người bệnh.
Khiến họ bị hiểu sai thông tin về bệnh lý, cách điều trị hay mua phải những sản phẩm.
Không đạt tiêu chuẩn, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.